Theo Bộ Năng lượng Ukraine, nước này đang đặt mục tiêu thiết lập một trung tâm lưu trữ khí đốt lớn của châu Âu trên lãnh thổ của mình.
Ngoài ra, Ukraine cũng dự kiến sẽ sớm nối lại hoạt động xuất khẩu điện sang các nước khác sau 6 tháng bị gián đoạn.
Bộ trên ngày 7 tháng 4 cho biết, một trong những mục tiêu chính của Ukraine là lập nên một trung tâm năng lượng lớn trên lãnh thổ của mình để lưu trữ khí đốt của các quốc gia châu Âu.
Hiện Ukraine đang sở hữu một trong những cơ sở lưu trữ khí đốt ngầm lớn nhất châu Âu với dung tích lên tới hơn 30 tỷ mét khối.
Và nước này sẵn sàng cung cấp cho các đối tác châu Âu 15 tỷ mét khối.
Bên cạnh đó, Ukraine cũng dự kiến sẽ nối lại hoạt động xuất khẩu điện sang các nước đối tác để có thêm nguồn tài chính phục vụ việc tái thiết cơ sở hạ tầng.
Hiện hệ thống điện ở quốc gia Đông Âu này đã hoạt động bình thường trở lại trong gần 2 tháng qua sau khi hoàn thành việc sửa chữa vì hư hỏng do xung đột.
Trước đó, Ukraine chủ yếu xuất khẩu điện sang Liên minh châu EU và phải ngừng xuất khẩu từ tháng 10 năm ngoái do hạ tầng năng lượng bị phá hủy.